Vâng thưa quý vị, có lẽ chưa bao giờ và chưa khi nào người dân cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh thành phía Nam.
Lại phải bước vào cuộc chiến cam go, quyết liệt chống lại đại dịch Covid-19 như thời gian này.
Và càng trong những hoàn cảnh khó khăn, lực lượng công an nhân dân lại càng thể hiện rõ vai trò nòng cốt.
Tinh thần quyết tâm, tiên phong nơi tuyến đầu.
Bằng tất cả sự nỗ lực cố gắng, chấp nhận những vất vả hy sinh, sự hiện diện của lực lượng công an.
Ở những điểm nóng của dịch bệnh, trong lúc hiểm nguy đã trở thành chỗ dựa vững chắc, đem đến sự yên tâm, an toàn cho nhân dân.
Nhiều tháng qua, bất kể ngày hay đêm, lực lượng công an luôn có mặt ở mọi lúc, mọi nơi.
Cùng với các lực lượng khác triển khai biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Từ đảm bảo an ninh trả tự tại các chốt cách ly y tế, đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Hỗ trợ truy vết những trường hợp liên quan ca bệnh, đến đảm bảo an ninh trật tự, trật tự.
An toàn giao thông. Với họ, được cống hiến để nhân dân được an toàn là hạnh phúc khó có thể diễn tả bằng lời.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Để đảm bảo an ninh trật tự và tham gia hỗ trợ tại hàng trăm chốt kiểm soát.
Hàng ngàn khu cách ly, phong tỏa. Để chung tay hỗ trợ lực lượng chính quy, nhiều đồng chí công an hưu trí.
Cũng tích cực tham gia tổ phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng, hỗ trợ tại các chốt kiểm soát.
Nói chung là truyền thống của lực lượng công an là khi nào cần thì mình sẵn sàng.
Cho nên là mình giờ lực lượng mình đang chốt chặn mỏng quá, cho nên là lực lượng hưu trí cũng ra ủng hộ anh em.
Cũng phụ giúp anh em để hoàn thành nhiệm vụ.
Ở đâu có điểm phong tỏa, có khó khăn thiếu thốn.
Thì ở đó có tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Vừa qua, hơn 700 phần quà là các nhu yếu phẩm, rau, củ quả đã được các chiến sĩ công an thành phố Thủ Đức.
Chuyển đến các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, công nhân tại khu vực cách ly, chốt phong tỏa trên địa bàn.
Cùng hướng về thành phố mang tên Bác, những chuyến xe không đồng chở lương thực.
Đã được công an nhiều tỉnh thành kịp thời hỗ trợ bà con, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Hướng về thành phố.
Chí Minh là nơi đang bùng phát mạnh mẽ dịch Covid và chúng tôi hy vọng rằng là với những sự quan tâm.
Cũng như là sự ủng hộ từ các mạnh thường quân cũng như là từ Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Những tình cảm mà chúng tôi dành cho Thành phố Hồ Chí Minh thì sẽ góp phần cùng với nhân dân cả nước.
Cổ vũ động viên cho nhân dân thành phố sẽ sớm vượt qua đại dịch.
Chia lửa với ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an cũng đã huy động hàng trăm cán bộ.
Y bác sĩ hỗ trợ vùng tâm dịch.
Mới đây, hơn 50 y bác sĩ của Bệnh viện 199.
Bộ Công an đã sung phong chi viện cho thành phố mang tên Bác.
Ai cũng có gia đình riêng, công việc riêng.
Nhưng khi miền Nam cần, họ sẵn sàng gác lại việc riêng để lên đường.
Với một tinh thần mạnh mẽ về ý chí, khỏe về thể lực.
Chắc chắn chúng tôi thấy rằng một cái tinh thần như thế và một cái kinh nghiệm.
Phòng chống dịch của cán bộ chiến sĩ thì chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch.
Và chắc chắn là hẹn gặp lại vào cái ngày chiến thắng đại dịch.
Thời điểm đang cam go, nhân dân đang lo lắng.
Thì trách nhiệm, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ nó thể hiện một cách nó đầy đủ nhất.
Thách thức từ dịch bệnh COVID-19 đặt ra nhiệm vụ nặng nề hơn đối với lực lượng công an.
Nhưng khó khăn gấp đôi thì phải cố gắng gấp 3, gấp 4.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, lực lượng công an cũng luôn kề vai sát cánh.
Với nhân dân, vượt qua mọi khó khăn trong đại.